xử lý nghiêm những trường hợp không trang bị đầy đủ những thiết bị cơ bản khi ra khơi
đồng thời mỗi khi tàu cá ra khơi lực lượng chức năng phải kiểm tra đầy đủ trang thiết bị bảo đảm an toàn mới cho xuất bến
Trên tàu trong cái lúc mà có thể gặp nguy hiểm ở trên biển. Đấy, rồi là các cái hệ thống về cứu hỏa như là bình, bình bọt, bình bột các thứ là cũng còn thiếu nhiều. Những tai nạn trên biển thời gian qua chủ yếu đến từ sự lạc hậu của tàu cá cộng với sự chủ quan của ngư dân. Để giảm thiểu tình trạng này, thiết nghĩ các cơ quan chức năng phải thường xuyên kiểm tra việc thực hiện quy định về bảo đảm an toàn, an ninh hàng hải của tất cả tàu cá, xử lý nghiêm những trường hợp không trang bị đầy đủ những thiết bị cơ bản khi ra khơi. Đồng thời, mỗi khi tàu cá ra khơi, lực lượng chức năng phải kiểm tra đầy đủ trang thiết bị, bảo đảm an toàn mới cho xuất bến. Theo báo cáo của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, vào ngày 3 tháng 9, toàn quốc đã xảy ra 26 vụ tai nạn giao thông, khiến 9 người.
Thiệt mạng và 31 người bị thương. Tất cả các vụ tai nạn giao thông đều xảy ra trên đường bộ, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Trong ngày, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã tập trung xử lý 7.463 trường hợp vi phạm, tạm giữ 44 ô tô, 794 mô tô, tước 191 giấy phép lái xe.
Kho bạc nhà nước thu 3,352 tỷ đồng.
Đường dây nóng của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia nhận được 5 cuộc gọi và tin nhắn phản ánh về tình trạng ùn tắc tại các khu vực ở thành phố Hồ Chí Minh và thủ đô Hà Nội.
Sau khi nhận được phản ánh trên đường dây nóng, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã phối hợp cùng các cơ quan chức năng xác minh và xử lý các thông tin được phản ánh.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, ngày 4 tháng 9, hình thế gây mưa nâng trục lên phía Bắc khiến mưa ở Bắc Bộ giảm dần.
Trong khi đó, gió Tây Nam hoạt động mạnh trở lại gây mưa cho các tỉnh phía Nam.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ và Thanh Hóa trời chuyển nhiều mây, nhiệt độ từ 29 đến 32 độ C. Phía Đông Bắc Bộ gồm các thành phố Ninh Bình, Hải Phòng, Lạng Sơn có nắng và hơi nóng vào buổi trưa, nhiệt độ cao nhất dao động trong khoảng 32 đến 34 độ C. Thủ đô Hà Nội sáng trời mát với mức nhiệt từ 27 đến 29 độ C. Đến chiều, nhiệt tăng lên 34 độ C, trời khá oi nóng. Nằm xa rãnh thấp, các tỉnh từ Hà Tĩnh và tới Bình Thuận có nắng nhiều, trong đó có các thành phố như Đà Nẵng, Quy Nhơn, Tuy Hòa và Phan Thiết, nắng nóng với nhiệt độ 35 đến 37 độ C.
Ở phía Nam, gió Tây Nam hoạt động mạnh trở lại khiến mưa có xu hướng tăng dần.
Mưa rải rác xảy ra về chiều tối ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ, có nơi mưa to cục bộ kèm theo nguy cơ xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ở Tây Nguyên là 32 độ C, ở Nam Bộ là 35 độ C.
Mời quý vị đến với những tin tức quốc tế.
G20 ưu tiên thúc đẩy tăng trưởng toàn cầu.
Tỷ phú Donald Trump vượt lên dẫn trước bà Hillary Clinton.
Hôm nay tại thành phố Hàng Châu, Trung Quốc đã khai mạc hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi G20.
Theo kế hoạch, các nhà lãnh đạo G20 sẽ tập trung thảo luận về những vấn đề mà nền kinh tế toàn cầu đang gặp phải để cùng tìm giải pháp.
Phát biểu trước thềm hội nghị, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình kêu gọi các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới.
Nhằm đến mục tiêu mang lại lợi ích tăng trưởng và phát triển cho các quốc gia trên thế giới.
Sau phiên khai mạc chiều nay, dự kiến lãnh đạo G20 sẽ tiến hành thảo luận về những vấn đề mà nền kinh tế toàn cầu đang gặp phải để cùng tìm giải pháp.
Những nội dung về phát triển nền tảng kinh tế thế giới năng động, sáng tạo, ứng phó với khủng hoảng một cách bài bản.
Tháo gỡ các rào cản thương mại cũng sẽ được đặc biệt quan tâm.
Hội nghị năm nay dự báo sẽ đạt được 30 kết quả cụ thể, trong đó có những kết quả nổi bật như đưa ra được lộ trình tăng trưởng sáng tạo cho kinh tế thế giới.
Thông qua kế hoạch hành động nghị trình phát triển bền vững đến năm hai nghìn.
Theo kết quả thăm dò dư luận của hãng tin Reuters cho thấy, ứng cử viên Tổng thống Mỹ của Đảng Cộng hòa tỷ phú Donald Trump.
Đã vượt lên dẫn trước 1% so với đối thủ từ Đảng Dân Chủ Hillary Clinton.
Theo các cuộc khảo sát được tiến hành từ ngày 26 tháng 8 đến ngày 1 tháng 9, 40% cử tri tiềm năng đã bỏ phiếu cho ông Donald Trump.
Trong khi 39% ủng hộ bà Hillary Clinton. Trong khi đó, 20% số người được hỏi bỏ phiếu phản đối cả hai ứng cử viên.
Trước đó vào tháng 8, khoảng cách giữa bà Clinton và ông Trump đạt mức kỷ lục là 12%, nghiêng về bà Clinton.
Vừa qua, ông Trump đã cải tổ bộ máy tranh cử và mở rộng đối tượng muốn nhắm đến.
Ông liên tục thực hiện các chiến dịch vận động thể.
Với nhóm người Mỹ gốc Phi rằng mình sẽ là một vị tổng thống tốt hơn bà Clinton.
Trong khi đó, bà Clinton bị sụt giảm uy tín vì vụ bê bối liên quan đến email cá nhân từ thời làm ngoại trưởng lại nổi lên.
Ngoài ra, quỹ từ thiện của gia đình bà cũng lâm vào một cuộc khủng hoảng uy tín.
Thưa quý vị và các bạn, một trận động đất mạnh 5,6 độ Richter vừa làm rung chuyển bang Oklahoma, miền trung nước Mỹ.
Hiện vẫn chưa có báo cáo về thương vong và thiệt hại do trận động đất gây ra.
Theo cơ quan khảo sát địa chất Mỹ, động đất xảy ra buổi sáng theo giờ địa phương.
Với tâm chấn cách khu vực Pawnee, phía bắc bang Oklahoma 15 km về phía tây bắc, độ sâu 6,6 km.
Người dân ở Kansas, Arkansas, Iowa, Dallas, Texas và Norman đều cảm nhận rõ rung lắc do động đất.
Chấn động lan đến tận Nebraska và phía bắc Texas. Hiện chưa có báo cáo về thương vong và thiệt hại do trận động đất này.
khu vực này cũng từng là tâm trấn của một trận động đất mạnh hồi tháng mười một năm hai nghìn mười một

Các nhà khoa học gần đây đã cảnh báo những trận động đất tại Oklahoma sẽ gia tăng về số lượng lẫn cường độ.
Do việc xử lý nước thải từ hoạt động sản xuất dầu khí ở sâu dưới lòng đất của bang này.
Cảnh sát Philippines hiện đang truy nã ba đối tượng bị nghi ngờ có liên quan đến vụ đánh bom khu chợ đêm ở Davao.
Miền nam nước này, khiến ít nhất 14 người thiệt mạng và hàng chục người khác bị thương vào ngày 2 tháng 9 vừa qua.
Cảnh sát quốc gia Philippines cho biết các nhân chứng đã phác thảo.
Được hình ảnh nghi phạm vụ đánh bom chợ đêm gồm một người đàn ông và hai người phụ nữ.
Ngoài ra, nhà chức trách cũng xác định thiết bị nổ tự chế được làm từ đạn súng cối.
Loại thường được các nhóm khủng bố Hồi giáo cực đoan sử dụng.
Hiện trong hơn 60 người bị thương, có 15 người đang trong tình trạng nguy kịch.
An ninh đang được siết chặt trên toàn quốc.
Nhà chức trách Philippines cũng kêu gọi người dân đề cao cảnh giác, phòng trường hợp xảy ra vụ tấn công khác.
Vụ nổ xảy ra đúng vào thời điểm Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte đang có mặt tại thành phố này.
Tuy nhiên, nhà chức trách thông báo ông vẫn an toàn.
Tổng thống Duterte gọi vụ nổ này là hành động khủng bố và đặt đất nước trong tình trạng báo động khẩn cấp.
Hội nghị Hòa bình Panglong thế kỷ 21 vừa bế mạc tại thủ đô Naypyidaw của Myanmar.
Cố vấn nhà nước Myanmar bà Aung San Suu Kyi tuyên bố Hội nghị hòa bình Panglong thế kỷ 21.
Là một sự kiện có ý nghĩa lịch sử và đáng trân trọng.
Đồng thời nhấn mạnh đây là bước đầu tiên trên con đường đi tới hòa bình.
Phát biểu bế mạc hội nghị kéo dài 4 ngày, bà Suu Kyi khẳng định sự tham gia của người dân.
Là yếu tố then chốt cho việc theo đuổi hòa bình.
Bà cũng hối thúc xây dựng năng lực để giải quyết những bất đồng và cộng tác với nhau trên tinh thần tôn trọng.
Bà Suu Kyi cho biết đã có những tranh cãi gay gắt giữa các đại biểu tham gia hội nghị.
Khi họ trình bày các lập trường và quan điểm khác nhau.
Bà nêu rõ để đạt được hòa bình rất khó khăn, đồng thời nhấn mạnh đây là hội nghị đầu tiên.
Và sau đây sẽ có thêm các hội nghị nữa cũng như có nhiều việc phải làm.
Hội nghị Hòa bình Panglong thế kỷ 21 tập trung vào khuôn khổ đối thoại chính trị quốc gia.
Nhằm chấm dứt các cuộc xung đột giữa quân đội quốc gia và các nhóm vũ trang sắc tộc suốt gần 7 thập kỷ qua.